Trong bài thơ Trẻ con, Bác Hồ đã viết: trẻ em như búp trên cành, biết ăn, biết ngủ, biết học hành là ngoan.
Thể hiện tính chủ động, sự độc lập của trẻ em Việt Nam thời chiến tranh.
Đến thời bình, khi đất nước ngày càng phát triển thì trẻ em không chỉ biết ăn ngủ, học hành.
Mà còn biết quan tâm hơn tới môi trường sống của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Và Green and Clean, xanh và sạch là một nhóm gồm 4 bạn trẻ học lớp 8.
Với mong muốn những hành động nhỏ của mình có thể lan tỏa tinh thần bảo vệ môi trường tới nhiều người.
Khát vọng này cũng được dự án Không khí sạch, thành phố xanh do Trung tâm Sống và Học tập.
Vì môi trường và cộng đồng, đồng hành và lan tỏa.
Con chọn việc rửa túi ni lông để tái sử dụng.
Thành phần trong vỏ hộp sữa có thể biến thành được những có thể được tái chế thành những thứ như là tấm lợp sinh thái.
Hoặc là cái các tông giấy tái chế.
Cây thì bản chất của nó cũng là một sinh vật, nó cũng sẽ có cảm xúc một phần nào đấy.
Tất nhiên không thể thể hiện ra được nhưng mà nó có và điều đấy đáng được trân trọng ấy ạ.
Con muốn tiết kiệm năng lượng được sử dụng.
Trong việc cho thang máy chạy và tiết kiệm năng lượng thì nó sẽ có một tác động tốt, tích cực đối với môi trường.
Tại vì là những cái túi này mà nếu mà bị thải ra ngoài môi trường.
Xong rồi nó sẽ trở thành những cái hạt vi nhựa ấy.
Thì nó lại thì những cái sinh vật ở ngoài biển họ ăn vào.
Thì mình lại ăn lại những cái con đấy thì nó chỉ là cuối cùng nó là hại chính mình.
Thế nên là con đã cố gắng làm thế nào để giảm thiểu lượng.
Nhựa mà con phải thải ra mỗi ngày để không hại mọi người và không hại chính bản thân con. Lúc khi.
Mà mới bắt đầu làm thì hoàn toàn nó không dễ một chút nào.
Con đã thực hiện việc này ở trên trường và khi con mang những cái vỏ hộp sữa về.
Một là thời gian không có, và hai là nó có sẽ và nó cứ thế nó cứ chồng lên.
Xong rồi đến cuối tuần mới có, đôi lúc mình còn lúc mà có thể lôi những cái hộp sữa đấy ra để sử dụng, để rửa và cắt.
Và lúc đấy thì cũng là một tuần trước rồi nên là những cái hộp sữa nó sẽ trở nên cũ và nó sẽ có mùi.
Lý do mà con lựa chọn những hành động của mình để bảo vệ môi trường là bởi vì con thấy là.
Những cái cây này nếu mà bị vứt đi thì nó rất là lãng phí.
Cộng với cả nếu mà cây thì nó cũng có rất nhiều lợi ích cho môi trường, như kiểu nó cho mình oxy.
Lọc không khí thì rất là đáng được trân trọng và con rất là muốn cứu giúp được những cây.
Và làm tốt nhất cho cây mà mình có thể được ạ.
Ngoài đi thang máy thì mùa đông con sẽ đi bộ.
Và mùa hè thì con sẽ đi xe đạp cho nhanh hoặc là có thể đi xe buýt nếu cái chuyến đường đấy xa quá.
Và nếu mà nói về ngoài việc di chuyển phương tiện cá nhân thì ở nhà nhà con là chung cư.
Con không thể phân loại rác rõ ràng ra thành năm loại.
Tuy nhiên đối với những loại rác có thể tái chế được thì con đều để riêng ra.
Và đem đến các sự kiện để đổi hoặc là đi bán đồng nát, thu gom lại, tái chế.
Gia đình con hoàn toàn vẫn hỗ trợ việc này.
Tại vì là mọi người cũng biết là nó cũng sẽ chỉ là muốn nó cũng sẽ là phần để làm môi trường trở nên tốt hơn.
Mọi người cũng quen với việc đấy và con nghĩ là mọi người cũng coi như đấy là một chuyện bình thường thôi.
Đi thang máy mùa đông để cho kiểu làm nóng cơ thể trước khi đi ra ngoài trời nó lạnh.
Hoặc là đi mùa hè thì đi thang máy chung thì mọi người cũng không phàn nàn gì.
Coi như là mình đợi người ta để cho người ta đỡ bị lỡ chuyến.
Ý kiến mọi người sẽ thấy nó khá là bẩn chẳng hạn, hoặc là mọi người sẽ cho rằng là nó không cần thiết lắm.
Hoặc là mình làm tại sao mình không đi mua luôn cây mới mà mình lại đi nhặt những cái cây cũ.
Thì con nghĩ là người ta nói gì thì mình kệ, mình cứ làm theo những cái gì mà nó đúng với lẽ sống thì mình sẽ làm theo nó ạ.
Hãy cứ những hành động mà mọi người biết là sẽ là để bảo vệ môi trường.
Nếu mà mọi người biết đấy việc một việc tốt thì hãy cứ làm, đừng thấy ngại, tại vì là rất nhiều người như bạn cũng đang làm việc đấy.
2 năm rồi và những hoạt động chủ yếu của bọn con là đi nói chuyện ở những cái trường học với các bạn học sinh để cùng các bạn hiểu ra được cái vấn đề môi trường hiện tại và.
Cùng tìm ra một cái giải pháp để xử lý vấn đề đấy. Lý do bọn con muốn thành lập nhóm Clean and Green là để.
Còn tiếp tục dự án lab của bọn con vào năm 2018 ạ, về phân loại rác thải tại nguồn ạ. Bọn con thấy là qua quá trình tìm hiểu.
Thì đây là một vấn đề rất là nhức nhối. Nếu mà rác thải không được phân loại, nó sẽ có rất là.
Nhiều các cái tác hại khác nhau và việc phân loại rác thải nó ngược lại nó sẽ đem lại rất là nhiều lợi.
Mà rất là đáng để thực hiện ạ. Trong quá trình đấy, tất cả bọn con đều rất là mong muốn được thực.
Hiện bởi vì bọn con thấy được sự cần thiết của nó rồi và đây chỉ là một phần của bọn con, còn rất.
Nhiều vấn đề môi trường khác bọn con cũng muốn có thể tiếp cận được và giải quyết. Mình có thể bắt.
Đầu từ những hành động nhỏ và những hành động nhỏ đấy nó sẽ thành một cái dây chuyền ấy ạ, để tất cả mọi người.
Cùng vào hành động ấy. Chứ tôi nghĩ là nếu mà phải đợi đến khi mà người ta làm một cái gì đấy hoành tráng thì nó hơi muộn.